Thời gian gần đây thì rất nhiều người dùng điện thoại nhận được cuộc gọi hoặc nháy máy từ các đầu số nước ngoài.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có thì cơ quan công an khuyến cáo.
Người sử dụng thì không nên nghe hoặc gọi lại, chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cần cảnh giác đối với những cuộc gọi như vậy để tránh bị lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với những cuộc gọi từ số điện thoại có đầu số quốc tế, chủ yếu là nháy máy nhằm lôi kéo người dùng gọi lại.
Để phát sinh cước viễn thông ngoài ý muốn hoặc là lừa đảo theo một số kịch bản như sau.
Đối tượng gọi điện thoại cho nạn nhân tự xưng là nhân viên điện lực, thông báo đang nợ tiền điện.
Nhân viên chuyển phát thông báo có gói quà từ nước ngoài, nhân viên ngân hàng thông báo đang thiếu nợ.
Cảnh sát giao thông thông báo lỗi vi phạm giao thông hoặc liên quan đến các vụ án đang điều tra như buôn bán ma túy.
Rửa tiền xuyên quốc gia.
Thủ đoạn của bọn chúng đánh vào tâm lý người nghe rồi yêu cầu kê khai tài sản, tiền mặt hiện có.
Tiền trong các tài khoản ngân hàng và tìm cách hù dọa chiếm đoạt tài sản của bị hại.
Đối với các cuộc gọi giả danh công an, viện kiểm sát, ngân hàng hoặc thông báo có quà từ biêu điện.
Người dùng tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào và hãy trình báo với cơ quan công an.
Cơ quan chức năng là khuyến cáo người dân khi nhận được các cuộc gọi lạ có đầu số nước ngoài.
Nếu không cần thiết thì không nên nghe máy.
Hoặc nếu có nghe máy thì không thực hiện theo hướng dẫn của đối tượng mà mình không quen biết.
Đây là một số phương thức thủ đoạn mà đối tượng hay sử dụng dùng để lừa đảo những người nhẹ dạ cả tin.
Trên thực tế, đã có nhiều nạn nhân sập bẫy của các đối tượng lừa đảo với thủ đoạn nêu trên.
Vì vậy, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác với các số điện thoại lạ.
Đặc biệt là với số điện thoại có đầu số nước ngoài.
Cần tỉnh táo trước những chiêu trò của bọn tội phạm, tránh rơi vào bẫy của kẻ lừa đảo.